Tại khu vực phía Nam, sầu riêng đang được bán với giá siêu rẻ, chỉ từ 30.000 đồng đến 35.000 đồng một kg.
Đây là mức giá trước nay chưa từng có với loại trái cây vốn được xem là đắt đỏ này.
Ngoài các chợ dân sinh, tại hầu hết các hệ thống siêu thị cũng đang bán sầu riêng với giá rẻ chưa từng có.
Nếu như trước đây, sầu riêng G6 được bán trong siêu thị không thấp hơn mức 100.000 đồng một kg.
Thì nay cũng đã giảm chỉ còn trong khoảng 50 đồng đến 60 đồng một kg.